Sáng nay 20 tháng 12, sau một ngày nghỉ xử án, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội công bố bản luận tội 14 bị cáo.
Trong vụ án Mobifone mua 95% cổ phần của AVG.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Bắc Son bị đề nghị mức án 16 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và tử hình về tội nhận hối lộ.
Hình phạt chung Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên với bị cáo Son là tử hình.
Cũng theo bản luận tội, bị cáo Trương Minh Tuấn bị đề nghị mức án 6 đến 7 năm tù.
Tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, 8 đến 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tổng mức án đề nghị là 14 đến 16 năm tù.
Với tội đưa hối lộ, bị cáo Phạm Nhật Vũ bị đề nghị 3 đến 4 năm tù, Lê Nam Trà bị đề nghị 7 đến 8 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, 16 đến 17 năm tù tội nhận hối lộ.
tổng hình phạt là hai mươi ba hai mươi năm
Cao Duy Hải bị đề nghị mức án 4 đến 5 năm tù vì tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Một năm tù tội nhận hối lộ, tổng mức án đề nghị là 14 đến 16 năm tù.
Với tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Chín bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 2 năm 6 tháng đến 6 năm tù giam.
Cơ quan công tố cho hay việc đưa vụ án ra xét xử đã thể hiện không có vùng cấm.
Bất kỳ ai giữ chức vụ gì khi vi phạm.
Pháp luật sẽ bị xét xử.